Chiều ngày 10 tháng 12 theo giờ địa phương tại trụ sở Hội đồng Liên bang Nga ở thủ đô Moscow.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko đã chủ trì lễ đón trọng thể Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam. Sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Matvienko vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam thăm chính thức Liên bang Nga.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần tăng cường hợp tác giữa các cơ quan lập pháp hai nước, thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước.
Chủ tịch Quốc hội trân trọng cảm ơn Chủ tịch Matvienko và Hội đồng Liên bang Nga đã dành cho đoàn sự đón tiếp trọng thị, thân tình, chu đáo.
Thông báo đã có ngày làm việc đầu tiên thành công ở nước Cộng hòa Tatarstan, Liên bang Nga.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam Liên bang Nga ngày càng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Liên bang Nga, coi đây là một trong những mối quan hệ quan trọng nhất trong chính sách đối ngoại.
Mong muốn thúc đẩy hợp tác Việt Nga ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, phát triển toàn diện, đáp ứng lợi ích thiết thực của cả hai nước.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao Việt Nam và Nga chia sẻ nhiều quan điểm tương đồng trong các vấn đề quốc tế, khu vực, duy trì sự phối hợp, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc.
Về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư, Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai cơ quan nghị viện của hai nước thúc đẩy các cơ quan hữu quan của Nga và Việt Nam mở rộng cấp phép cho doanh nghiệp hai nước được xuất khẩu nông thủy sản trên cơ sở có đi có lại, phù hợp với thỏa thuận song phương đạt được, tiến tới công nhận tương đương nông thủy sản của nhau cũng như các mặt hàng khác.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao hợp tác năng lượng, đặc biệt là lĩnh vực dầu khí là trụ cột quan trọng của hợp tác Việt Nga.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ hài lòng nhận thấy hợp tác trên các lĩnh vực như quốc phòng, an ninh, kỹ thuật quân sự, giáo dục đào tạo, khoa học và công nghệ, văn hóa du lịch và hợp tác giữa các địa phương hai nước phát triển năng động, thu được nhiều kết quả cụ thể.
Tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo vui mừng nhận thấy hợp tác du lịch giữa Việt Nam và Liên bang Nga đã có bước phát triển vượt bậc trong thời gian qua, với lượng du khách Nga đến Việt Nam và Việt Nam đến Nga đều tăng mạnh.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cảm ơn các nhà lãnh đạo Nga luôn quan tâm hỗ trợ để cộng đồng Việt Nam được sinh sống, làm ăn, học tập, nghiên cứu trên lãnh thổ Nga, hòa nhập với sở tại.
Chuyển đề xuất của cộng đồng người Việt Nam tại Nga đề nghị Quốc hội hai nước quan tâm, thúc đẩy nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc cấp thị thực, nhập cảnh của công dân Việt Nam vào Nga.
Xem xét giải quyết khó khăn trong việc nhập cảnh của thuyền viên Việt Nam vào Nga trong lúc hai bên đang đàm phán hiệp định đi lại của công dân hai nước.
Hai nhà lãnh đạo cũng cho rằng quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Hội đồng Liên bang Liên bang Nga phát triển tích cực trong thời gian qua.
Trao đổi đoàn được duy trì thường xuyên giữa lãnh đạo các ủy ban và nhóm nghị sĩ hữu nghị, góp phần tăng cường phối hợp, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm lập pháp và hoạt động giám sát.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của Quốc hội mỗi nước, cũng như thúc đẩy triển khai các thỏa thuận hợp tác song phương.
Nhắc lại vai trò của nhóm nghị sĩ hữu nghị hai quốc hội, bà Matvienko đề nghị trong thời gian tới.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước tiếp tục ký thỏa thuận hợp tác với thời gian 2 năm một lần và phối hợp chặt chẽ để giám sát các thỏa thuận.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa địa phương hai nước.
Hội đồng Liên bang Nga mong được tăng cường trao đổi đoàn đại biểu nghị sĩ trẻ giữa hai quốc hội, phối hợp hiệu quả tại các diễn đàn nghị viện khu vực và quốc tế.
hội đồng liên bang nga mong được tăng cường trao đổi đoàn đại biểu nghị sĩ trẻ giữa hai quốc hội phối hợp hiệu quả tại các diễn đàn nghị viện khu vực và quốc tế